Tuy nhiên, bên cạnh những chương trình mang nội dung tốt, hấp dẫn, có hiệu quả giáo dục cao.
Thì gần đây một số game show đã bị dừng phát sóng vì có nội dung phản cảm, thiếu tính thẩm mỹ.
Chính vì thế, việc có chế tài thích hợp để quản lý hiệu quả hoạt động này.
Đang là vấn đề được dư luận xã hội đặt ra.
Quản lý các chương trình trò chơi trên mạng xã hội là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Nhân dân.
Đối với một thị trường game show đã bão hòa như hiện nay.
Việc tìm kiếm những cách thể hiện mới mẻ để hấp dẫn người xem.
Là nhu cầu chính đáng, vừa là hoạt động để đáp ứng những yêu cầu lợi ích kinh doanh.
Tuy nhiên, mới mẻ, hấp dẫn không đồng nghĩa với việc coi lợi nhuận là trên hết.
Mà bất chấp tất cả, bỏ qua nền tảng văn hóa, coi nhẹ các giá trị truyền thống của văn hóa dân tộc.
Vì dù cần thiết cho hoạt động giải trí đến đâu.
Thì game show vẫn cần phải dựa trên yêu cầu và nguyên tắc là mang đến.
Và góp phần xây dựng các giá trị văn hóa đúng đắn cho công chúng, cho xã hội.
Hàng chục nghìn căn nhà tái định cư tại thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội bỏ hoang.
Không ai ở gây lãng phí vô cùng lớn.
Trong khi đó chính quyền vẫn loay hoay bàn giải pháp nhưng đến nay vẫn bất thành.
Báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay có bài viết đáng chú ý.
Giải cứu nhà tái định cư bỏ hoang.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh còn gần 14.000 căn hộ nền đất tái định cư không có nhu cầu sử dụng.
Đáng nói là trong khi hàng chục ngàn căn nhà tái định cư bỏ hoang.
Thì mới đây chỉ riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, kết quả khảo sát do.
Viện Nghiên cứu Phát triển Tp hcm cho thấy.
Hiện có gần 100.000 hộ gia đình cá nhân trên địa bàn tp hcm.
Có nhu cầu mua, thuê nhà ở xã hội trên địa bàn thành phố giai đoạn hai nghìn.
Trong đó có đến 10.000 cán bộ công chức, 39.000 hộ thu nhập nghèo, cận nghèo.
Và 17.000 lao động trong khu công nghiệp có các nhu cầu nói trên.
Ô nhiễm môi trường đang là vấn đề rất đáng quan tâm hiện nay.
Song điều đáng nói là hiện thì các bãi thải hoặc là chứa chất thải.
Từ các nhà máy đang nằm sát ngay khu dân cư sinh sống.
Bất an với nhà máy Alumin là bài viết được đăng trên trang 5 báo Tuổi Trẻ.
Tại khu vực giáp ranh giữa hồ chứa bùn đỏ của nhà máy Alumin Nhân Cơ, tỉnh Đắk Lắk.
Đất sản xuất nông nghiệp của người dân đang xuất hiện hàng trăm vết nứt lớn nhỏ.
Có nhiều điểm bị nứt đứt gãy rất nghiêm trọng.
Hay như bãi chứa chất thải của công ty Hùng Anh, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Mùa mưa chất thải chảy tràn vào nhà dân, vùi lấp vườn tược, còn mùa nắng thì bụi bay mù mịt.
Tất cả đều đang đe dọa cuộc sống của rất nhiều người dân chung quanh.
Tuy nhiên đến nay thì chủ dự án vẫn chưa có biện pháp xử lý.
Còn trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Cuộc chiến ngao cát ở Hải Phòng, hàng trăm tỷ đồng nhà nước bốc hơi nơi cửa biển.
Đã nhiều lần những cuộc ẩu đả đâm chém diễn ra giữa người nuôi ngao và các tàu cát tặc nơi cửa biển.
Tại điểm nóng này, các hộ nuôi ngao chỉ mang tính tự phát.
Còn doanh nghiệp khai thác cát thì chưa đủ điều kiện khai thác tài nguyên.
Thế nhưng mỗi ngày thì hàng chục tàu cát tặc công suất lớn vẫn ngang nhiên rút ruột cửa biển.
Ngân sách nhà nước thất thu hàng nghìn tỷ đồng.
Còn những lực lượng có trách nhiệm quản lý khu vực thì gần như bỏ ngỏ, gây bức xúc dư luận.
Còn trên trang 5 báo Sài Gòn Giải Phóng có bài Phòng nhiều, cháy vẫn tăng.
Tình hình cháy lớn gây chết người, thiệt hại hàng tỷ đồng tài sản.
Đang diễn biến hết sức phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi đó, nhiều giải pháp phòng cháy mang tính căn cơ như là hoàn thiện hệ thống nguồn nước chữa cháy.
Xây dựng lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ, nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Chủ doanh nghiệp đang diễn ra rất ì ạch, hiệu quả thấp, thậm chí là có nơi bị bỏ ngỏ.
Nguyên nhân này là do đâu? Mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Chính sách hỗ trợ đào tạo nghề cho lao động nông thôn đã và đang tạo cơ hội việc làm.
Nâng cao thu nhập cho hàng vạn người dân thủ đô.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện nay, muốn nâng cao chất lượng hiệu quả đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Thì cần phải có những cách làm mới, hướng đi mới.
Hỗ trợ đào tạo nghề cho lao động nông thôn cần cách làm mới, hướng đi mới.
Là nội dung của bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Trước khi bước sang quý 4 năm nay, toàn thành phố đã mở được 393 lớp đào tạo nghề.
Cho gần 14.000 người lao động nông thôn, đạt gần 57% kế hoạch.
Nếu các địa phương cùng tăng tốc thì từ nay đến cuối năm.
Toàn thành phố sẽ có thêm 8.640 lao động qua đào tạo nghề ngắn hạn, đạt khoảng 93% kế hoạch năm.
Nhưng điều đáng lưu ý là hiện nay một số địa phương không tuyển đủ học viên để mở lớp dạy nghề.
Nhất là với các nghề phi nông nghiệp.
Thậm chí là đã có quận trả lại toàn bộ nguồn kinh phí đào tạo nghề năm 2015.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay.
Của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.